Thưa quý vị, Nam Bộ vẫn tiếp tục là những ngày nắng giáo vào ban ngày, thế nhưng thì lại xuất hiện mưa trái mùa vào buổi chiều.
Vì vậy quý vị cần lưu ý với các hiện tượng như lốc sét, gió giật mạnh.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ thì ngày hôm nay bắt đầu có mưa vài nơi, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác.
Ở đồng bằng là mưa nhỏ đôi lúc, thế nhưng ở vùng núi thì sẽ có điểm là có mưa nặng hạt.
Nhiệt độ trung bình sẽ từ 19 đến 22 độ C.
Trời chuyển lạnh, quý vị cần phải mặc áo mưa để đảm bảo sức khỏe khi tham gia giao thông.
Và do có không khí lạnh gây gió mạnh sóng cao nên lại ảnh hưởng tới các hoạt động trên biển.
Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, giật cấp 6, sóng biển cao từ 1 tới 2 mét, biển động mạnh.
Và bằng nhiệt độ chi tiết từng vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.